Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Bị cáo Lê Minh Tài, tên gọi khác là Thảo, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Cà Mau đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, do không đồng tình về quy định phòng chống bệnh dịch COVID-19 của tỉnh Cà Mau.
Từ ngày 17 tháng 9 đến ngày 27 tháng 11 năm 2021, trong lúc đang bị cách ly y tế tạm thời.
Lê Minh Tài đã lợi dụng quyền tự do ngôn luận đăng 28 bài viết và 9 đoạn video clip lên mạng xã hội.
Nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín của lãnh đạo tỉnh Cà Mau, cơ quan phòng chống dịch.
Gây khó khăn cho hoạt động của cơ quan nhà nước trong công tác phòng chống dịch.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lê Minh Tài 1 năm tù giam.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy, đối tượng Võ Văn Linh chú huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa bị công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, khi đến số nhà K781 Trần Cao Vân.
Tổ công tác đã vây bắt thành công đối tượng cùng vật chứng là một xe máy vừa trộm cắp được.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng khai nhận trước đó đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy khác tại Quảng Ngãi.
Đối tượng Nguyễn Quang Huỳnh trú tại thành phố Thái Nguyên.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên bắt giữ.
Nguyễn Quang Huỳnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Ra quyết định truy nã vào ngày 23 tháng 3 năm 2020 về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng là 5 bánh heroin.
Đối tượng bỏ trốn ra nước ngoài rồi sau đó quay trở lại lẩn trốn trong nước một thời gian.
Khi về địa bàn tỉnh Thái Nguyên thì bị bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Tiếp tục điều tra theo quy định.
Một tụ điểm đánh bạc gồm 18 đối tượng trên địa bàn phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Vừa bị công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang.
Tại thời điểm bắt quả tang, lực lượng công an đã thu giữ 3 hột xí ngầu và nhiều bộ bài tây loại 52 lá.
Bộ dụng cụ dùng lắc tài xỉu và hơn 70 triệu đồng tiền mặt tại nơi đánh bạc.
Ngoài ra, lực lượng công an còn tạm giữ 15 chiếc xe mô tô, 20 điện thoại di động.
Và số tiền hơn 170 triệu đồng, khám xét trên người các đối tượng.
Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ nhóm 12 đối tượng sử dụng tài khoản Facebook.
Zalo đăng tải thông tin sai sự thật để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng nghìn bị hại.
Với số tiền lên đến hơn 3 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Minh, chú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã sử dụng phần mềm để chỉnh sửa giờ nhắn gia lô.
Tạo các hình ảnh cung cấp số lô số đề cho người chơi đúng theo kết quả sổ số miền Bắc hoặc miền Nam.
Để thu hút được nhiều người, nhóm đối tượng đã thuê 4 căn trung cư để đặt 169 máy tính.
Chạy liên tục 24 trên 24 giờ và sử dụng hơn 70.000 tài khoản Facebook để đăng hàng trăm nghìn bài quảng cáo.
Nội dung có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100% để lừa đảo người dân.
Và khi người mua chuyển tiền, các đối tượng sẽ cho số ngẫu nhiên.
Rồi chặn số điện thoại gia lô của bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Tính từ tháng 3 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng nghìn bị hại.
Với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Với hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Nguyễn Quang Tân, chú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án tổng cộng 22 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Tân đã thế chấp 8 xe ô tô do mình đứng tên cho ngân hàng để vay tiền.
Đến khoảng tháng 1 năm 2020, do làm ăn thua lỗ thông qua mạng xã hội Facebook.
Tân đã liên lạc với Lưu Trí Khang, sinh sống tại tp hcm, cung cấp thông tin thuê Khang.
Làm giả 10 giấy chứng nhận đăng ký ô tô giả với giá 5 triệu đồng một đăng ký giả.
Sau đó Tân đã mang hai xe đến cầm cố cho anh Tô Đức Lợi, chú tại thành phố Buôn Ma Thuột, lấy 1,150 tỷ đồng.
Tám giấy tờ giả còn lại Tân thế chấp vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Phát triển tp hcm.
Chi nhánh Đắk Lắc lấy số tiền là 3,780 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền có được Tân đã trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Tại phiên tòa, Nguyễn Quang Tân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tân 18 năm tù giam về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản, 4 năm tù giam về tội làm giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt Tân phải chấp hành là 22 năm tù giam.
Vào sáng ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân và Công an huyện Chư Pư.
Tổ chức thực hiện điều tra vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thôn Gia Sâm, xã Gia Rong, huyện Chư Pưh.
Và hung thủ sau khi sát hại, hiếp dâm nạn nhân đã phi tang thi thể xuống giếng sâu trong dãy vắng.
Đối tượng gây án là Ra Lan Giang, sinh năm 2001, chú thôn Ia Sâm, xã Ea Rong, huyện Chư Pứ.
Tối ngày 14 tháng 3 năm 2022.
Sau khi uống rượu với nhiều người trong làng, Giang về nhà cãi nhau với gia đình rồi bỏ ra tròi dãy ngủ.
Đến 21 giờ cùng ngày, khi Giang đi qua vườn cà phê, thấy chị Trịnh Thị Hồng, chú cùng thôn, thì nảy sinh ý định hiếp dâm.
Để tránh bị chị Hồng phát hiện, Giang nhặt một khúc gỗ trong vườn, lẻn ra sau lưng đánh nhiều nhát vào đầu.
Sau đó bóc cổ thực hiện hành vi hiếp dâm.
Hành vi của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC đã vi phạm nghiêm trọng quy định pháp luật Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết.
Vụ việc này cho thấy thời gian qua thị trường chứng khoán đang bộc lộ những điểm bất cập, các hành động bán chui hay thao túng giả tạo ra những tiền lệ xấu trên thị trường chứng khoán.
Việc xử lý nghiêm, răn đe những hành vi vi phạm pháp luật và việc thiết lập lại kỷ cương, minh bạch trên thị trường chứng khoán là điều bắt buộc phải làm.
Ngày 10 tháng 1, thị trường chứng khoán Việt Nam chứng kiến cú sốc mạnh khi gần 75 triệu cổ phiếu FLC bị bán chui, gây thua lỗ lớn cho rất nhiều nhà đầu tư.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã yêu cầu hủy bỏ giao dịch, xử phạt ông Trịnh Văn Quyết 1,5 tỷ đồng và đình chỉ hoạt động giao dịch chứng khoán 5 tháng.
Hiện ông Trịnh Văn Quyết đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thao túng chứng khoán và che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Lần này thì cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an đã có thể nói không những là xử lý nghiêm mà còn là rất kịp thời.
Và cái việc mà chúng ta xử lý những cái trường hợp như là của ông chủ tịch FLC hay những cái trường hợp.
Tương tự như vậy thì sẽ có cái tác động rất là tích cực đến cái sự phát triển của thị trường chứng khoán Việt Nam theo cái hướng lành mạnh, hội nhập quốc tế.
Trong vụ án này thì cơ quan điều tra đang khởi tố ông Trịnh Văn Quyết về cái tội là thao túng thị trường chứng khoán.
Cái tội danh này có mức hình phạt cao nhất đến 7 năm tù, thì căn cứ vào quy định tại điều 9 của Bộ luật Hình sự thì đây là tội nghiêm trọng.
Đáng nói đây không phải lần đầu ông Trịnh Văn Quyết vi phạm.
tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Ông Trịnh Văn Quyết cũng từng bị phạt 65 triệu đồng vì bán 57 triệu cổ phiếu mà không báo cáo.
Trước vụ việc này, không ít người đã bị phạt tiền và phạt tù vì hành vi thao túng chứng khoán.
Thống kê của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, năm 2021 đã có hơn 300 quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Tăng hơn 80 vụ so với năm 2020.
Số tiền thu được lên đến gần 21 tỷ đồng.
Trong đó chủ yếu là các vi phạm báo cáo không đúng thời hạn.
Về kết quả giao dịch. Nhiều chuyên gia dự báo vụ việc ông Trịnh Văn Quyết bị xử lý nghiêm minh là tín hiệu tích cực.
Lập lại trật tự, lấy lại niềm tin của nhà đầu tư cũng như thị trường chứng khoán sẽ trở nên minh bạch.
Tôi cho rằng các nhà đầu tư chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng, đặc biệt là các cái nhà đầu tư mới và ít kinh nghiệm.
Tuy nhiên thì trải qua những cái cú sốc như vậy trên thị trường chứng khoán.
Các nhà đầu tư một mặt thì cũng sẽ được rèn luyện để làm sao mà có đủ cái bản lĩnh để vượt qua những cái cú sốc.
Cái quan trọng hơn đối với các nhà đầu tư là nhờ những cái cú sốc như vậy và những cái biện pháp xử lý kiên quyết của các cái cơ quan chức năng.
Thì chúng ta đều có một cái niềm tin và một cái hy vọng rằng cái thị trường chứng khoán của chúng ta sẽ ngày một phát triển tốt hơn.
Không có vùng cấm trong đấu tranh tiêu cực.
Tinh thần này tiếp tục được khẳng định nhằm tạo ra môi trường chứng khoán công bằng cho tất cả các nhà đầu tư.
Dẫu đó là chủ tịch một tập đoàn lớn.
Và trong thời điểm này, các nhà đầu tư cần phải có sự cẩn trọng.
Bình tĩnh, cân nhắc kỹ trong các quyết định đầu tư chứng khoán.
Trước những diễn biến bất thường trên thị trường chứng khoán.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã có chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm thị trường chứng khoán hoạt động ổn định.
An toàn, thông suốt, công khai, minh bạch và phát triển bền vững.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng.
Theo dõi, giám sát chặt chẽ diễn biến thị trường tài chính tiền tệ, chứng khoán trong nước và quốc tế.
Từ đó chủ động thực hiện các biện pháp điều hành thị trường theo thẩm quyền.
Đảm bảo hoạt động của các tổ chức tín dụng an toàn, thông suốt.
Yêu cầu Bộ trưởng Tài chính, Chủ tịch Ủy ban chứng khoán Nhà nước chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Theo dõi, giám sát diễn biến của thị trường chứng khoán trong nước và quốc tế.
Các dòng vốn vào ra thị trường để có giải pháp điều hành, giám sát phù hợp.
Từ đó có các biện pháp bảo đảm an toàn, minh bạch, ổn định thị trường, không để xảy ra rủi ro mất an toàn.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan này chủ động công bố thông tin và thực hiện các giải pháp ổn định tâm lý nhà đầu tư.
Trong và ngoài nước, bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp của nhà đầu tư.
Đối với các cơ quan quản lý chứng khoán cần đẩy mạnh rà soát cơ chế chính sách và hoàn thiện khuôn khổ pháp lý.
Liên quan đến xử lý vi phạm trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Để có chế tài xử lý mạnh, có tác dụng gian đe, bảo đảm minh bạch và lành mạnh của.